Thực hiện chương trình kiểm tra, giám sát theo kế hoạch số 64 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Sáng nay, đoàn công tác số 4 do đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Cao Bằng về việc triển khai kế hoạch kiểm tra, giám sát tại địa phương.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Uông Chu Lưu nhấn mạnh.
Việc phòng chống tham nhũng là một trong số những chương trình quan trọng góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Đề nghị Cao Bằng cần đẩy mạnh hơn nữa về công tác phòng chống tham nhũng trên địa bàn tỉnh.
Cao Bằng phải coi phòng chống tham nhũng lãng phí là nhiệm vụ chính trị quan trọng hàng đầu.
Tăng cường sự phối hợp với đoàn công tác để nâng cao hơn nữa hiệu quả của công tác phòng chống tham nhũng.
Theo kế hoạch, đoàn công tác sẽ làm việc tại tỉnh Cao Bằng từ ngày 9 tháng 8 đến hết ngày 23 tháng 8.
Và sẽ có kết luận chương trình kiểm tra giám sát tại tỉnh Cao Bằng trong thời gian làm việc tại đây.